Trận mưa to kéo dài, nước chảy mạnh từ khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua, 30 tháng 5 tại thành phố Buôn Ma Thuột đã khiến cho một người bị mất tích.
Nạn nhân là chị Lê Thị Uyên Vi, sinh năm 1980, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số 1, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đắk Lắk, khoảng 18 giờ cùng ngày.
Nạn nhân đã bị nước cuốn trôi khi đang đi tại khu vực ngõ 181 đường Quang Trung.
Ngay sau đó, đội đã cử lực lượng kiểm tra hiện trường.
Qua điều tra ban đầu, nạn nhân có thể đã bị cuốn vào hệ thống thoát nước của thành phố.